Diễn đàn Kinh tế Đông Nam Bộ 2016 với chủ đề Hội nhập quốc tế, tận dụng các cơ hội mới cho liên kết và tăng trưởng vừa diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự có đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, địa phương cùng hơn 350 doanh nghiệp.
Vùng Đông Nam Bộ là khu vực đầu tàu kinh tế của cả nước với 4 tỉnh phát triển là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Và là khu vực đứng thứ hai cả nước với số doanh nghiệp thành lập mới là 3.376 doanh nghiệp, chiếm 69% tổng số doanh nghiệp thành lập của cả nước.
Xét về tình hình vốn đăng ký của doanh nghiệp thành lập mới phân theo vùng lãnh thổ, Đông Nam Bộ cùng với Đồng bằng sông Cửu Long.
Là hai vùng có vốn đăng ký cao nhất so với các vùng còn lại trong cả nước với vốn đăng ký 25.669 tỷ đồng, tăng 109.
Để thực hiện tốt các quy hoạch vùng Đông Nam Bộ cần khẳng định là một khu vực thống nhất.
Liên kết kinh tế có sức cạnh tranh cao ở thị trường trong nước.
Và quốc tế nhằm bảo đảm sự tăng trưởng cho khu vực, cần xác định rõ lĩnh vực ngành nghề sản phẩm.
Phân khúc sản phẩm cốt lõi có khả năng liên kết và cạnh tranh ở thị trường trong nước cũng như quốc tế.
Xây dựng các cơ sở hạ tầng cứng và hạ tầng mềm như thể chế, chính sách giáo dục, nghiên cứu đào tạo.
Nhằm tăng cường sức liên kết và cạnh tranh của các ngành nghề cốt lõi.